Kết luận số 79 ngày 16 tháng 6 năm 2020 của Bộ Chính trị.
Từ ngày 24 đến ngày 29 tháng 8, tuần thứ hai đợt 2, Bộ Chính trị tiếp tục làm việc theo nhóm.
Với 12 đảng bộ trực thuộc Trung ương để cho ý kiến vào dự thảo các văn kiện.
Và những phương án nhân sự cấp ủy trước khi tiến hành Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ.
Theo tinh thần chỉ thị số 35 ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Nhóm 1 do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Phú Thọ.
Tuyên Quang và Hà Nam. Nhóm 2 do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì.
Đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Hà Tĩnh, Hòa Bình, Bắc Ninh và Lai Châu.
Nhóm 3 do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư chủ trì.
Đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Ninh Bình, Long An, Bến Tre, Trà Vinh và An Giang.
Tham dự các buổi làm việc có đại diện lãnh đạo các ban đảng trung ương.
Văn phòng Trung ương Đảng và đại diện một số bộ ngành.
Tại các buổi làm việc, sau khi nghe đại diện lãnh đạo Đảng bộ các tỉnh trình bày dự thảo.
Các văn kiện và phương án công tác nhân sự nhiệm ký 2020-2025, ý kiến đóng góp của các ban bộ ngành trung ương.
Các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã cho ý kiến vào các văn kiện của các đảng bộ.
Đối với dự thảo báo cáo chính trị của cấp ủy và dự thảo nghị quyết trình Đại hội Đảng bộ.
Đại diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã cho ý kiến về những vấn đề quan trọng như chủ đề kết cấu.
Đánh giá, nhận định chủ yếu, phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ giải pháp lớn.
Những nội dung cơ bản của báo cáo chính trị đưa vào dự thảo nghị quyết.
Các định hướng lớn nêu trong dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội 13 của Đảng có liên quan trực tiếp đến các đảng bộ.
Đối với dự thảo báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Đảng bộ.
Cho ý kiến chủ yếu về tính nghiêm túc, tính chiến đấu trong tự phê bình và phê bình của cấp ủy.
Về nội dung và phương thức lãnh đạo, những kinh nghiệm tốt, cách làm mới trong lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy.
và nhất là việc thực hiện nhiệm vụ chính trị tại địa phương.
Đối với phương án nhân sự của cấp ủy, cho ý kiến về quá trình chuẩn bị nhân sự, số lượng ban chấp hành.
Ban thường vụ và về tiêu chuẩn, nhất là cơ cấu về độ tuổi, tỷ lệ tuổi trẻ, tỷ lệ nữ, tỷ lệ tái cử.
Căn cứ vào ý kiến kết luận của đồng chí chủ trì hội nghị và ý kiến của các đồng chí Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Các ban bộ ngành trung ương, các đảng bộ sẽ tiếp tục bổ sung, hoàn thiện dự thảo các văn kiện và phương án công tác nhân sự đại hội.
để tổ chức thành công đại hội đảng bộ nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Như vậy, tính đến ngày 29 tháng 8 năm 2020, Bộ Chính trị đã làm việc với 27 trên 67 đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Công tác tổ chức làm việc được các đảng bộ và cơ quan liên quan chuẩn bị nghiêm túc.
Chú đáo, trách nhiệm cao, quán triệt thực hiện tốt chỉ thị số 35 CTTU của Bộ Chính trị và các quy định hướng dẫn của Trung ương.
Các buổi làm việc của Bộ Chính trị với các đảng bộ trong tuần thứ hai, đợt hai đã bảo đảm tốt các yêu cầu chung.
Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị có liên quan.
Chiều nay, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã có hội nghị tham vấn với các đối tác ngoại khối bao gồm Hàn Quốc.
Buổi tham vấn do Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh và bà Yoo Myung Hee.
Bộ trưởng Thương mại Hàn Quốc đồng chủ trì.
Các bộ trưởng ASEAN và Hàn Quốc ghi nhận sự ảnh hưởng tiêu cực của đại dịch COVID-19.
Tới cuộc sống của nhân dân và xã hội trong toàn khu vực.
Các bộ trưởng tái khẳng định cam kết cùng nhau hợp tác nhằm đẩy lùi đại dịch và phát triển kinh tế.
Giữ vững sự ổn định của kinh tế vĩ mô.
Những việc này cần được tiến hành thông qua việc mở cửa thị trường và bảo đảm chuỗi cung ứng bền vững trong khu vực.
Đặc biệt là đối với các hàng hóa thiết yếu như dược phẩm, thuốc men và lương thực.
Các bộ trưởng cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc ký kết hiệp định RCEP trong năm 2020 giữa các bên.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế và ổn định xã hội trong khu vực.
Các bộ trưởng cũng ghi nhận thương mại và đầu tư song phương giữa hai bên trong thời gian qua.
Theo thống kê của phía ASEAN trong năm 2019, thương mại song phương giữa ASEAN và Hàn Quốc.
Đã đạt 156,5 nghìn tỷ đô la Mỹ, chiếm 5,6% tổng giá trị giao dịch thương mại của ASEAN với các đối tác ngoại khối.
Trong khi FDI từ Hàn Quốc và các nước ASEAN đạt khoảng 2,6 tỷ đô la Mỹ, chiếm khoảng 1,6% tổng lượng giá trị đầu tư từ nước ngoài vào ASEAN.
Với những con số này, Hàn Quốc trở thành đối tác thương mại lớn thứ năm và đối tác đầu tư lớn thứ bảy trong số các đối tác ngoại khối của ASEAN trong năm 2019.
Các bộ trưởng cũng ghi nhận việc thành lập Trung tâm Sáng tạo Công nghiệp ASEAN Hàn Quốc và.
Trung tâm nghiên cứu tiêu chuẩn hóa trong thời gian qua. Đây là những hoạt động được triển khai đúng thời điểm cho cả hai bên.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản chỉ đạo các sở ngành thực hiện kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Về đề án thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh và đề án thành lập thành phố Thủ Đức.
Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Nội vụ nghiên cứu, tiếp thu ý kiến kết luận của Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ý kiến của các Phó Thủ tướng Chính phủ và các góp ý của thủ trưởng các bộ ngành tại cuộc họp Ban Cán sự Đảng Chính phủ ngày 23 tháng 8 năm 2020.
Hoàn thiện đề án thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại tp Hcm, tham mưu dự thảo văn bản của Ủy ban Nhân dân thành phố gửi bộ ngành trung ương.
Thẩm định đề án và xây dựng kế hoạch làm việc với các bộ ngành trung ương để hoàn chỉnh tờ trình của Chính phủ, trình Quốc hội và đồ án điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Quá trình lập quy hoạch cần nghiên cứu nội dung quy hoạch khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông thành phố.
Ngày 28 và 29 tháng 8 tại Sở Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra vòng bán kết cuộc thi dự án đổi mới sáng tạo ứng dụng trí tuệ nhân tạo của Thành phố Hồ Chí Minh năm 2019.
Đây là cuộc tranh tài của 50 thí sinh sau khi vượt qua vòng sơ khảo và khóa huấn luyện giúp hoàn thiện dự án và kỹ năng trình bày trước hội đồng tuyển chọn.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh.
Khởi động các hoạt động của tuần lễ khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo thông qua các cuộc thi liên quan tới trí tuệ nhân tạo, với bài toán năm nay là giải quyết vấn đề cho thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc thi nhằm tìm kiếm và hỗ trợ dự án đổi mới sáng tạo ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI trong các lĩnh vực phục vụ sản xuất kinh doanh, giao thông, tài chính, y tế, giáo dục, nông nghiệp và phục vụ cộng đồng xã hội.
Trước khi vào vòng bán kết, tác giả của 50 dự án này đã tham gia vòng Bootcamp 2 2020, khóa huấn luyện giúp hoàn thiện dự án và kỹ năng trình bày trước hội đồng tuyển chọn.
Sau khóa huấn luyện giúp hoàn thiện dự án và kỹ năng trình bày trước hội đồng tuyển chọn, các thí sinh cuộc thi 2 2020 tranh tài để chọn ra 20 dự án xuất sắc nhất cho vòng chung kết diễn ra vào cuối tháng 11 năm 2020.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư 08 sửa đổi thông tư 22.
Trong đó cho phép lùi thêm một năm việc siết tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay trung dài hạn.
Cụ thể, tỷ lệ này vẫn sẽ được duy trì ở mức là 40% đến đầu tháng 10 năm sau.
Nhiều ý kiến cho rằng quy định này sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho quá trình cung vốn ra thị trường.
Tuy nhiên, đối với các dự án BOT giao thông thường có thời gian vay vốn trong vài chục năm thì liệu nút thắt tín dụng có được nới ra thêm hay không?
Đặc biệt là các dự án thành phần của cao tốc Bắc Nam đang được gấp rút triển khai để kịp tiến độ.
Theo quy định mới, Ngân hàng Nhà nước cho phép lùi thêm một năm áp dụng tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay trung và dài hạn vẫn ở mức 40% thay vì 37.
Giới phân tích cho rằng sẽ tạo thêm cơ hội và dư địa vốn để các ngân hàng cung ứng vốn cho thị trường.
Từ 40% xuống 37% thì mặc dầu là chỉ có 3% thôi, nhưng mà 3% đó tính ra trên tổng dư nợ của ngành ngân hàng.
Cái số tiền rất lớn và cái số tiền nó đáng lý là không được dùng cho vay trung và dài hạn.
Thì cái việc mà dời cái quy định này cho một năm nữa, nó sẽ giúp các ngân hàng vẫn được sử dụng cái vốn đó là cái vốn ngắn hạn.
Để cho vay trung và dài hạn, mà trong đó có các dự án BOT.
Đã lọt qua sơ tuyển và đang làm hồ sơ thầu cả năm dự án thành phần PPP của cao tốc Bắc Nam.
Đại diện công ty Senco 4 cho rằng, việc các ngân hàng chưa phải giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay trung dài hạn.
Đồng nghĩa sẽ có thêm cơ hội cho doanh nghiệp vay vốn để đầu tư các dự án.
Tuy nhiên trên thực tế, ngân hàng có gật đầu cho vay hay không lại phụ thuộc hoàn toàn vào tính khả thi trong phương án tài chính của các dự án.
Mục tiêu ở đây là đầu tư nên là cái mà nới room đấy thì cũng một phần thôi.
Chứ còn nữa là chủ yếu là nó quan trọng là dự án nó có những cái điều kiện thuận lợi và có phần hiệu quả.
Chứ còn nếu mà dự án không hiệu quả thì cũng khó cho nhà đầu tư và ngân hàng.
Còn theo đại diện tập đoàn Đèo Cả.
Doanh nghiệp này đang tham gia hai dự án PPP cao tốc Bắc Nam.
Nhưng một dự án hiện đã bị ngân hàng từ chối tài trợ vốn vì không hiệu quả.
Dự án còn lại đang nghiên cứu đàm phán nhưng cũng rất khó khăn.
Bởi các ngân hàng vẫn đang phải tuân thủ quy định siết tín dụng đối với các dự án BOT giao thông.
Được Ngân hàng Nhà nước đưa ra vào năm ngoái.
Chưa kể đối với lĩnh vực BOT giao thông thường có lượng vốn lớn.
Thời gian cho vay dài và năng lực của chủ đầu tư hạn chế.
Thì các ngân hàng vẫn khó dám mạnh tay cho vay vì còn không ít rủi ro tiềm ẩn như giai đoạn trước đây.
Sau đây là những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 mà chúng tôi vừa cập nhật.
Thưa quý vị, tính đến 18 giờ ngày 29 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới tại Đà Nẵng.
Và một ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Bình Dương.
trong ngày việt nam cũng đã ghi nhận thêm hai ca mắc covid mười chín mới tại đà nẵng

Ca được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Dã chiến Hòa Vang và Bệnh viện Đa khoa khu vực tỉnh Quảng Nam.
Chuyển sang một thông tin quan trọng khác cũng liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19.
Chiều ngày 29 tháng 8 tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam, xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam đã tổ chức xuất viện cho 9 bệnh nhân mắc COVID-19.
Sau 3 lần xét nghiệm âm tính liên tiếp với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân được Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam cho ra viện lần này bao gồm.
Bệnh nhân 598, bệnh nhân 774, bệnh nhân 911, bệnh nhân 432, bệnh nhân 835, bệnh nhân 792, bệnh nhân 463, bệnh nhân 720, bệnh nhân 730.
Sáng cùng ngày, Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam cũng đã làm thủ tục ra viện cho bệnh nhân 500.
Tính đến nay tại Quảng Nam đã có 23 bệnh nhân COVID.
Covid 19 đã khỏi bệnh, được xuất viện và được tiếp tục theo dõi sức khỏe tại địa phương.
Ngày 29 tháng 8, các cơ quan chức năng Việt Nam và các cơ quan chức năng Đài Loan Trung Quốc.
Đã phối hợp thực hiện chuyến bay đưa 230 công dân Việt Nam từ Đài Loan, Trung Quốc về nước.
Hành khách trên chuyến bay là những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Hãng hàng không đã thực hiện nghiêm túc các quy định về an ninh, an toàn và vệ sinh dịch tễ.

Cánh xuống sân bay quốc tế Cần Thơ, những người tham gia chuyến bay đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.
Từ 0 giờ ngày 29 tháng 8, hoạt động vận tải hành khách trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã được hoạt động trở lại.
Hoạt động vận chuyển khách công cộng nội tỉnh, liên tỉnh trên địa bàn thành phố Hải Dương và các bến xe khách được hoạt động trở lại bình thường.
Phương tiện chỉ được chở tối đa 50% số ghế trên xe, đồng thời phải bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tất cả người điều khiển phương tiện, người phục vụ hành khách luôn phải đeo khẩu trang đúng cách trong các khu vực nhà ga, bến xe và trên các phương tiện vận tải hành khách trong suốt hành trình.
Trong quá trình di chuyển, nếu có hành khách có biểu hiện sốt, ho, khó thở, cần thông báo trực tiếp với cơ quan chức năng, đến cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn kịp thời.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch khác theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Y tế.
Để góp phần khắc phục tình trạng khan hiếm máu đang diễn ra ở tuyến trung ương do ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Lâm Đồng và Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện huyện Lâm Hà đã tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện.
Ngày hội đã thu nhận 653 đơn vị máu, chi viện cho Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương thông qua đường hàng không.
Với mong muốn được chia sẻ giọt máu của mình để cấp cứu cho những người bệnh trong bối cảnh ngành y tế khó khăn về máu.
Ngày hội hiến máu tình nguyện đã thu hút hơn 1.000 người tham gia và đã tiếp nhận được 653 đơn vị máu.
Trong đó có 443 đơn vị máu lớn, 350 ml trên một đơn vị máu.
Do lực lượng y bác sĩ không đáp ứng đủ và để kịp chuyến bay chuyển máu về Hà Nội.
Nên ban tổ chức đành phải xin lỗi hơn 300 người không lấy máu thêm được.
Theo Hội Chữ thập đỏ tỉnh Lâm Đồng, mặc dù thời điểm này rất khó khăn về công tác tuyên truyền, vận động hiến máu tình nguyện.
Nhưng Hội Chữ thập đỏ đã phối hợp tốt với ngành y tế, bảo đảm quy trình an toàn cho người hiến máu.
Nên ngày hội hiến máu tình nguyện đã thành công tốt đẹp.
Mới đây tại thành phố Cần Thơ, một thầy giáo trẻ đã sáng chế ra thiết bị có tên là Scorobot.
Vận hành tại khu cách ly điều trị COVID-19 của Bệnh viện Lao và Bệnh phổi thành phố Cần Thơ.
Thiết bị này góp phần hỗ trợ hiệu quả cho đội ngũ y bác sĩ trong công tác điều trị cho bệnh nhân mắc COVID-19.
Và hạn chế lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Di chuyển đường dài, lên dốc, xoay vòng, phát tín hiệu, mang nhu yếu phẩm, vật tư y tế.
Hỗ trợ thầy thuốc giao tiếp với bệnh nhân thông qua camera gắn trên robot.
Sản phẩm này có tên là Smart Carry Robot hay còn gọi tắt là SC Robot.
Do thầy giáo trẻ Trần Hoài Tâm, khoa Kỹ thuật Cơ khí, trường Đại học Kỹ thuật Công nghệ Cần Thơ sáng chế.
Sản phẩm đang được vận hành trong khu cách ly điều trị cho bệnh nhân 980.
Con robot này thì để tránh trường hợp.
Mà chúng ta phải tiếp xúc nhiều lần với người bệnh.
Thì nếu như chúng ta không có con robot này thì bắt buộc chúng ta phải sử dụng nhân lực, nhân viên y tế tiếp xúc người bệnh.
Thì phải sử dụng nguyên một cái bộ đồ bảo hộ.
Trị giá cái đồ bảo hộ này nó khoảng 300.000 đồng.
Một ngày chúng ta tiếp xúc, ví dụ đưa thức ăn hay là đưa nhu yếu phẩm cho bệnh nhân.
Thì tối thiểu một ngày chúng ta phải một người đó phải dùng tới mấy bộ.
Thì nó rất là tốn kém trong vấn đề này.
Sc robot được thiết kế gồm hai bộ phận, mạch điều khiển và cơ khí.
Trong đó có đèn tín hiệu, camera giám sát, thiết bị phát sóng wifi.
Sc Robot được điều khiển thông qua sóng vô tuyến hoặc qua điện thoại di động.
Thông qua thiết bị phát sóng wifi.
Robot có thể di chuyển linh hoạt với tốc độ 5 km trên giờ.
Sử dụng năng lượng pin, có thể sạc tái sử dụng sau 5 giờ hoạt động liên tục.
Theo thầy giáo Trần Hoài Tâm, thời gian thiết kế và hoàn thành SC Robot chỉ mất khoảng 3 tuần.
Toàn bộ chi phí đầu tư chỉ trên dưới 14 triệu đồng.
Tuổi thọ của sản phẩm có thể sử dụng kéo dài từ 1 đến 2 năm.
Về mặt điện tử thì một phần là mình trong cái quá trình giảng dạy cũng như quá trình nghiên cứu thì mình có sẵn.
Tuy nhiên cũng có những cái vật liệu về cơ khí, đặc biệt là các cái động cơ rồi các cái bộ giảm tốc.
Thì mình phải đặt hàng ở Sài Gòn, có khi ở Hà Nội.
Cái thời gian nó cũng ảnh hưởng trong cái công tác mình thiết kế, mình chế tạo để mình hoàn thành cái robot này.
với tâm niệm chung tay chống dịch covid mười chín phục vụ cộng đồng

Niềm đam mê nghiên cứu.
Thầy Trần Hoài Tâm còn đang cùng nhóm nghiên cứu, sáng chế thêm thiết bị sát khuẩn và đo nhiệt độ tự động.
Hiện sản phẩm đang trong giai đoạn thử nghiệm, chuẩn bị đưa vào ứng dụng thực tế trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Ngày 29 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã xét xử và tuyên án sơ thẩm.
Vụ án tổ chức đưa người khác nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Trong đó có một đối tượng mang quốc tịch Trung Quốc.
Từ năm 2019, ba đối tượng gồm một người Trung Quốc và hai người Việt Nam.
Đã ba lần tổ chức đưa nhiều người Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Thu lợi tổng số tiền hơn 214 triệu đồng.
Trước hành vi phạm tội nhiều lần và gây nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên án sơ thẩm xử phạt đối tượng người Trung Quốc.
8 năm tù giam và trục xuất khỏi Việt Nam khi đối tượng chấp hành xong hình phạt tù.
Đối tượng người Việt Nam nhận tổng hình phạt là 11 năm tù.
Kèm theo hình phạt bổ sung, xử phạt 40 triệu đồng mỗi người.
Theo thông tin từ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Nông.
Trong quá trình thi công quảng trường huyện Đắk Miêu đã phát hiện một căn hầm chiến đấu.
Có nhiều hài cốt và di vật liệt sĩ.
Ngày 27 tháng 8, trong lúc đào đất san lấp mặt bằng khuôn viên quảng trường huyện Đắk Mil.
Đơn vị thi công đã phát hiện một căn hầm, bên trong có nhiều bộ hài cốt.
Và nhiều di vật của bộ đội ta trong chiến tranh.
Dự kiến ngày 29 tháng 8, lực lượng công binh.
Tỉnh Đắk Nông sẽ dò tìm và gỡ các vật liệu nổ ở khu vực này.
Để các cơ quan chức năng tiếp tục tìm kiếm hài cốt liệt sĩ.
Các liệt sĩ được phát hiện lần này sẽ được truy điệu và an táng.
Tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Đắk Miêu.